Theo Sở Công Thương tp Hcm, để đáp ứng nhu cầu mua sắm hàng hóa của người dân trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Các doanh nghiệp bình ổn thị trường đã lên kế hoạch mở cửa sớm hơn và kéo dài thời gian bán hàng.
Tăng thêm từ 2 đến 4 giờ một ngày trong những ngày cận Tết.
Cụ thể từ ngày 20 đến 26 tháng Chạp, các siêu thị sẽ mở cửa từ 7 giờ đến 23 giờ.
Từ ngày 27 đến 29 tháng Chạp, mở cửa từ 6 giờ sáng đến 24 giờ.
Ngày 30 Tết mở cửa từ 6 giờ sáng đến 12 giờ.
Nhiều hệ thống siêu thị sẽ khai trương năm mới từ 8 giờ sáng mùng 2 Tết.
Từ mùng 2 đến mùng 5 Tết, mở cửa từ 8 giờ đến 12 giờ.
Tại khu vực chợ truyền thống, ban quản lý các chợ cho biết sẽ xin ý kiến của Ủy ban Nhân dân quận huyện.
Cho phép tiểu thương kéo dài giờ bán hàng vào các buổi chiều đến 18 giờ, 19 giờ so với trước đây là 17 giờ.
Sau ngày 23 tháng Chạp, chấp thuận cho tiểu thương ở khu vực nhà lồng các chợ bán hàng đến 21 giờ mỗi ngày.